Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm và triển khai công tác những tháng cuối năm hai nghìn.
Tham dự hội nghị có các đồng chí lãnh đạo bộ, đại diện các đơn vị trong ngành thông tin và truyền thông.
Nửa đầu năm 2020, dịch bệnh COVID-19 đã ảnh hưởng mạnh mẽ đến nước ta.
Tuy nhiên, ngành thông tin và truyền thông đã nỗ lực hoàn thành mục tiêu kép đề ra trên cả 6 lĩnh vực của bộ.
Đặc biệt, tỷ lệ dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 tăng trưởng ấn tượng.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Y tế hoàn thành 100% dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Hiệu quả cung cấp dịch vụ công trực tuyến cũng chuyển biến đáng kể với tỷ lệ dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 phát sinh hồ sơ tăng gấp đôi so với năm 2000.
Bên cạnh đó, những lĩnh vực khác cũng có sự tăng trưởng đáng kể, làm tiền đề để bứt phá trong 6 tháng cuối năm.